Thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho thấy đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận hơn 74.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết và gần 10 ca tử vong.
Đáng chú ý, theo các chuyên gia y tế, với tình hình thời tiết mưa bão như hiện nay thì số ca mắc sẽ còn tiếp tục gia tăng, nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng.
Những tỉnh có số ca sốt xuất huyết tăng là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Quảng Ngãi, Phú Yên, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Hà Nội, Đồng Nai.
Tình hình mưa bão ở miền Trung đã khiến cho số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao hơn, nhưng việc điều trị lại gặp khó khăn vì nước ngập lụt khiến cho người dân khó di chuyển khi đến nơi cơ sở khám chữa bệnh. Nhiều bệnh nhân bị sốc, biến chứng nặng. Khoảng chừng một tuần trở lại đây, cái tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết nhập viện ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định tăng đột biến. So với cùng kỳ năm ngoái thì tăng từ 15 đến 20%. Bệnh nhân vào viện đợt này là có dấu hiệu cảnh báo và có sốc rất là nặng.
Sốt xuất huyết là một trong những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm và gia tăng trong mùa mưa lũ mà Bộ Y tế đã cảnh báo.
Những địa phương có lũ đi qua cần tập trung dọn vệ sinh môi trường, tiêu độc khử trùng, không để cho mầm bệnh phát triển. Bà con là cùng với lại chỗ trạm y tế là xuống là xử lý cái môi trường, đặc biệt là quan tâm đến.
Dịch sốt xuất huyết đã và đang bùng phát. Các điểm ngập lụt thì sẽ được phun thuốc xử lý môi trường và Cloramin B sẽ được phát về cho những hộ có giếng bị ngập lụt để xử lý nước giếng. Cục Y tế Dự phòng khuyến cáo sốt xuất huyết sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới do điều kiện thời tiết thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Ở những vùng nước lũ, bà con chú ý nước rút đến đâu thì cần xử lý môi trường đến đấy, không để dịch bệnh bùng phát.